Rạng sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán đồ điện gia dụng tại số 11 An Dương Vương, phường An Cựu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, thiêu rụi nhiều hàng hóa đồ đạc bên trong.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Theo các nhân chứng sinh sống ở gần cửa hàng, vào khoảng 3 giờ rạng sáng ngày hôm nay, người dân phát hiện ngọn lửa bốc cháy ở tầng 2 của cửa hàng này.
Các hộ dân đã ngắt cầu giao điện, thông báo cho chủ cửa hàng sinh sống ở gần đó biết thông tin và gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy tới dập lửa.
Tuy nhiên, ngọn lửa quá lớn đã nhanh chóng lan xuống tầng 1 và tầng 3 của cửa hàng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ và nhiều xe cứu hỏa.
Nhanh chóng tiếp cận đám cháy từ nhiều hướng để khống chế ngọn lửa lan ra các nhà dân bên cạnh.
Cho đến khoảng 6 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Hậu quả là toàn bộ hàng hóa, đồ dùng của cửa hàng đã bị ngọn lửa thiêu rụi, ước tính thiệt hại lên tới vài tỷ đồng.